Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Đặng Thái Long 45 tuổi và Bùi Thị Thủy 43 tuổi cùng chú thành phố Hà Nội nhận vận chuyển ma túy thuê với số lượng lớn vào Đà Nẵng, bị cơ quan công an bắt giữ. Ngày 24 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa xét xử lưu động hai bị cáo trên về hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 9 năm 2020, tại một nhà xe thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, lực lượng chức năng bắt quả tang Thủy đang nhận 6 nồi cơm điện, bên trong chứa 4 kg ma túy đá, 3.000 viên thuốc lắc và 170 viên hồng phiến. Thủy khai đã được Long nhờ nhận giúp hàng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện 1,7 gam ma túy đá và ketamin được cất giấu.
Trước đó, Long đã 4 lần vận chuyển chót lọt ma túy từ Lào về Việt Nam.
Cho Nguyễn Kim Thắng cùng chú thành phố Hà Nội với tổng số tiền là gần 700 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Thái Long mức án tử hình về tội tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy và Bùi Thị Thủy mức án chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Hạt Kiểm lâm huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai đang phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra truy tìm các đối tượng liên quan.